Thông tin đầu tiên từ Tây Ninh, thưa quý vị, một nhóm thanh niên tìm những người từng chơi cờ bạc, ép họ viết giấy nợ rồi uy hiếp, chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Hòa Thành đang tạm giữ hình sự các đối tượng Nguyễn Ngọc Hải và Ngô Tấn Đại cùng trú tại xã Long Thành Nam, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Quá trình điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định, muốn có tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Nên đầu tháng 4 năm 2023, đối tượng Nguyễn Ngọc Hải cùng đồng phạm đã bàn bạc thống nhất với nhau mang theo nhiều hung khí tự chế.
Tìm đến những người dân đã từng tham gia chơi cờ bạc trên địa bàn thị xã Hòa Thành, sau đó ép buộc ghi giấy nợ hoặc mặc dù họ không hề nợ nần nhóm của Hải.
Khi đồng bọn của Nguyễn Ngọc Hải không thu được tiền từ các đối tượng này thì đối tượng Hải sẽ tự ý đến nhà đập phá tài sản, chiếm đoạt xe mô tô và đem đi cầm lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn như trên, trước đó nhóm đối tượng của Nguyễn Ngọc Hải đã thực hiện hai vụ cưỡng đoạt tài sản khác.
Được biết cả hai đối tượng Hải và Đại từng có nhiều tiền án và tiền sự về tội gây dối trật tự công cộng, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Hòa Thành tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang vừa điều tra khám phá nhanh vụ báo tin mất trộm 60.000 đô la Mỹ.
Trước đó, một nữ Việt kiều Mỹ đến công an xã Đông Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang trình báo bị mất trộm khoảng 60.000 đô la Mỹ, 5 triệu đồng, một điện thoại di động cùng một số giấy tờ tại nhà ở ấp Phú Lợi, xã Đông Phú.
Qua điều tra, lực lượng công an phát hiện Lê Minh Trang, chú tỉnh Cà Mau là người làm vườn thuê cho bị hại, có biểu hiện nghi vấn nên mời đối tượng về làm việc.
Biết không thể che giấu, Trang thừa nhận hành vi phạm tội và khai được chủ tin tưởng nhiều lần gửi tiền về Việt Nam.
Nhờ đối tượng giữ hộ. Tuy nhiên, Trang đã nảy sinh lòng tham chiếm đoạt của chủ 47.000 đô la Mỹ để dùng vào mục đích cá nhân.
Gần đây khi nữ Việt kiều về nước, sợ sự việc bại lộ, Trang tiếp tục lấy trộm tiền, điện thoại và giấy tờ của chủ đem giấu trong bụi cây gần nhà, rồi tạo hiện trường giả để chị này tin số tiền gửi đối tượng giữ trước đây cũng bị mất trộm hết.
Cơ quan công an đã thu giữ được số ngoại tệ và tiền Việt Nam ước tính tổng trị giá khoảng 300 triệu đồng cùng một số vật dụng tại nơi Trang cất giấu.
Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát cho công ty Hùng Thịnh, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Lê Văn Trường, trú tại huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về hành vi in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận đầu năm 2018, Trường được một người đàn ông tên Hùng không rõ lai lịch.
Thuê Trường đứng tên làm giám đốc cho công ty Hoàng Phát với số tiền là 12 triệu đồng một tháng.
Trường đồng ý.
Trong thời gian này, Hùng giới thiệu cho Trường quen biết với Nguyễn Thành Luân, giám đốc công ty Hùng Thịnh.
Theo yêu cầu của Hùng, Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát cho công ty Hùng Thịnh đã có ghi nội dung nhưng thực tế không có diễn ra mua bán hàng hóa, dịch vụ thể hiện trên hóa đơn, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.